Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 17 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 17 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.126 ca.
Số ca điều trị khỏi hiện là 1.031 ca, số ca còn đang điều trị là 60 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.090 người.